Lực lượng công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa phát hiện một cơ sở sản xuất giấy ăn từ nguyên liệu không rõ nguồn gốc.
Trước đó, lực lượng chức năng phát hiện tại ngõ 362 đường Phạm Hùng Thái thuộc khối 2, phường Vinh Tân, thành phố Vinh.
Có một xưởng sản xuất giấy ăn của công ty cổ phần thương mại và du lịch Vinh Hưng biểu hiện nghi vấn là hàng giả nên tiến hành kiểm tra.
Qua quá trình kiểm tra, tổ công tác phát hiện tại cơ sở này đang sản xuất các bịch giấy ăn không đăng ký nhãn hiệu.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của nguyên vật liệu.
Hiện Công an tp Vinh đang tiến hành lập biên bản, tạm giữ các đồ vật, tài liệu, hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.